Tại huyện biên giới Hồng Ngự của tỉnh Đồng Tháp, năm nay lũ về sớm và lớn hơn mọi năm.
Để chủ động bảo vệ cho trẻ em, giúp các em có kỹ năng sống chung với lũ.
Thời gian qua, chính quyền địa phương cũng như là các bậc phụ huynh đã tổ chức nhiều lớp dạy bơi cho các em.
Đây là điểm dạy bơi tự phát tại khu vực Bình Tân Nhơn, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Cứ vào mỗi buổi chiều, hàng chục phụ huynh cùng các em nhỏ đến đây tập bơi.
Tại các buổi tập, các em đều được trang bị áo phao cùng một số kỹ năng ứng cứu cần thiết.
Thầy cô giáo cũng có tập bơi cho trẻ mà mình về nhà mình tập bơi cho trẻ thêm.
Như ở đó thì chỉ là thí dụ là một mùa nước vậy thì người ta chỉ là có một hai lần thôi, vài lần à.
Còn về nhà cái mình tập bơi cho con mình thêm. Đặng cho nó dễ nó mới mau biết lội.
Bên cạnh đó, tại nhiều cụm.
Dân cư quanh các khu vực ngập sâu đang bị lũ chia cắt cũng tăng cường phổ cập dạy bơi cho các em.
Chính nhờ cách làm này mà thời gian qua nhiều em nhỏ của huyện Hồng Ngự đã có kỹ năng phòng vệ khi sống trong lũ.
Mình ở vùng lũ thì mình tập cho các cháu nó biết bơi cho nó an toàn.
Rồi sau này nó đi tới trường thì cô thầy tập bơi nữa thì nó sẽ bơi vững hơn.
Thì theo ở vùng sông nước thì tập bơi mới đầu tiên thì cho nó mặc áo phao.
Rồi sau từ từ.
Gỡ ra vịn theo nó cho nó.
Ông Bảy dạy cho con.
Ôm ngay cái bụng con rồi ông cho con tập lậu, cái chút ông buông ra cái cho con lậu luôn.
Con cũng phải lội áo phao cho nó an toàn.
Hàng năm huyện Hồng Ngự đều tổ chức chương trình phổ cập bơi cho trẻ em vùng lũ.
Năm 2018, huyện đã tổ chức trên 90 lớp phổ cập bơi với gần 2.300 trẻ em được hướng dẫn các kỹ năng bơi lội.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình nơi đây cũng thực hiện mô hình ngôi nhà an toàn để bảo vệ các em nhỏ.
Những ngôi nhà này.
Được làm rào chắn xung quanh bảo vệ các em và trang bị sẵn áo phao đề phòng sự cố xảy ra.